Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, vào tối ngày 22 tháng 5.
Theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev.
Đã dự lễ khai mạc Năm Việt Nam tại Nga và Năm Nga tại Việt Nam, được tổ chức tại thủ đô Moscow.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Quan hệ Việt Nga là quan hệ hữu nghị anh em thân thiết, thủy chung sâu sắc.
Đã trải qua bao thăng trầm của lịch sử, từ những năm tháng khó khăn của chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Cho đến xây dựng đất nước phát triển thịnh vượng.
Nhân sự kiện này, cũng như nhân kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai nước đã quyết định tổ chức Năm Việt Nam tại Nga và Năm Nga tại Việt Nam.
Với mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị, anh em truyền thống tốt đẹp và hợp tác toàn diện giữa hai nước.